Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay Chủ nhật ngày 20 tháng 11 là ngày Hiến chương Nhà giáo hay còn gọi là ngày Nhà giáo Việt Nam.
Cho phép chúng tôi, những người thực hiện chương trình, được gửi những lời chúc chân thành và nồng nhiệt nhất tới các thầy các cô.
Chúc các thầy cô thật nhiều sức khỏe và luôn luôn vững tay trèo trong sự nghiệp chồng người của mình.
Vâng ạ, quả thật ngày hôm nay thì sẽ là một ngày cuối tuần rất là ý nghĩa phải không chị Trang?
Tuy nhiên thì theo dự báo là sương mù vẫn sẽ xuất hiện dày ở thủ đô Hà Nội và gia tăng tình trạng ô nhiễm không khí.
Vì vậy mà quý vị cũng phải nên hạn chế ra ngoài để tránh hít phải quá nhiều bụi bẩn, hoặc đặc biệt là trẻ em thì nên ở trong nhà và đóng kín cửa.
Nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 25 cho tới 26 độ C.
Trái lại với miền Bắc thì ở miền Nam đang trong cao điểm của mưa lớn.
Dự báo khu vực mưa to nhất chính là từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 200 mm.
Mưa lớn liên tiếp thì mối nguy hiểm.
Hàng đầu sẽ là sạt lở đất và có thể gây ra hiện tượng ngập úng cục bộ.
Ngoài ra thì không chỉ mưa rông kéo dài mà chúng ta cần phải để ý và đề phòng tới sấm sét và gió giật mạnh nguy hiểm.